Nhằm hỗ trợ các địa phương hộ dân bị thiệt hại nặng do dịch tả lợn châu Phi.
Tỉnh Quảng Ngãi đã trích kinh phí dự phòng ngân sách tỉnh năm 2019 để hỗ trợ thiệt hại và phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Theo đó, tổng kinh phí hỗ trợ thiệt hại và phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi là gần 33 tỷ đồng.
Trong đó kinh phí tiêu hủy hơn 25,6 tỷ đồng, chi công tác chống dịch hơn 7,3 tỷ đồng.
Tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo các sở ngành và 13 huyện thành phố có dịch bệnh hướng dẫn, giám sát, kiểm tra và kịp thời xử lý các vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Đồng thời thực hiện hỗ trợ trực tiếp cho người dân và doanh nghiệp có lợn bị tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi gây ra.
Chịu trách nhiệm quản lý, sử dụng kinh phí đúng mục đích, chi trả đúng đối tượng.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Ngãi, dịch tả lợn châu Phi xảy ra ở 13 trên 14 huyện, thành phố với 110 xã.
Tổng số lợn mắc bệnh 25.000 con. Hiện bệnh không có vaccine để tiêm phòng bao vây khống chế nên nguy cơ phát sinh lây lan ra diện rộng là rất cao và kéo dài.